Thực hiện hành vi trộm cắp chiếc xe máy hiệu Honda Airblade trên địa bàn phường 2.
Đối tượng vừa bị công an phường Ea Tam, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk bắt giữ.
Vào lúc 17 h ngày 22 tháng 7, ông Nguyễn Như Sơn trú tại phường Ea Tam.
Đến công an phường trình báo về việc kẻ gian đã lấy trộm của gia đình chiếc xe mô tô.
Sau khi tiếp nhận tin báo, bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an phường Ea Tam và lực lượng bảo vệ dân phố.
Đã làm rõ bắt giữ được hai đối tượng gây ra vụ trộm trên, đó là Dương Văn Tâm và Nguyễn Phước Hòa.